Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội nghị nâng cao chất lượng hoạt động đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, trong 3 năm từ 2014 đến 2016, tổng số lao động đi nước ngoài làm việc xấp xỉ gần 350.000 người.
Chủ yếu ở các thị trường Đài Loan, Nhật Bản, Ả Rập Xê Út.
Hiện Việt Nam có khoảng 282 doanh nghiệp cung cấp dịch vụ xuất khẩu lao động.
Tuy nhiên, người lao động vẫn còn yếu về ngoại ngữ, tay nghề chưa phù hợp với yêu cầu của các thị trường.
Hiện lượng lao động bỏ hợp đồng cư trú bất hợp pháp, thậm chí là phạm pháp vẫn còn tồn tại khá nhiều.
Riêng đối với doanh nghiệp, trong 10 năm qua, Bộ đã tiến hành gần 400 cuộc thanh tra xử lý 107 doanh nghiệp vi phạm với tổng số tiền xử phạt gần 4 tỷ đồng.
Tình trạng doanh nghiệp cạnh tranh không lành mạnh, giành hợp đồng cung ứng lao động giữa các doanh nghiệp cả trong và ngoài nước dẫn đến giảm quyền lợi, tăng chi phí đóng góp của người lao động, chậm được khắc phục.
Đặc biệt, có những trường hợp văn phòng đại diện, văn phòng giao dịch không chỉ thực hiện nhiệm vụ tư vấn, tiếp nhận hồ sơ của người lao động mà còn đứng ra tổ chức tuyển chọn, thu tiền của người lao động.
Với những vấn đề còn tồn tại trong lĩnh vực này, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đề nghị. Chính phủ đã giao đưa vào chương trình.
Trong cả nhiệm kỳ này là có cái sửa đổi cái luật về đưa người Việt Nam đi lao động, đi làm ở nước ngoài. Nhưng mà về cơ bản các văn bản chúng ta xem là đều có cả. Bây giờ còn thiếu cái gì? Kể cả những văn bản cá biệt như lúc vừa nãy chúng ta lúc thảo luận có nói về câu chuyện một cái kiến nghị của doanh nghiệp ấy mà tôi nói anh Dung mình cam kết luôn.
Thì chúng ta về mặt nhà nước, tôi đề nghị là chúng ta phía bộ cần cái gì của chính phủ thì chính phủ làm, cái gì của thủ tướng, thủ tướng làm, cái gì của bộ làm, chúng ta làm thật là tốt, tháo cái này ra.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trong thời gian tới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng cần có các giải pháp hữu hiệu hơn để lĩnh vực đưa lao động đi nước ngoài làm việc được mở rộng hơn, nâng cao chất lượng người lao động, qua đó góp phần giải quyết bài toán nhân lực, nâng cao đời sống người dân ở các vùng miền trên cả nước.